Thưa quý vị, ngày 13 tháng 7, Triều Tiên tuyên bố nước này đã phóng thử tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM sử dụng nhiên liệu rán Hwasong 18 trong ngày hôm trước.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un khẳng định sẽ có hành động tấn công quân sự cho đến khi Mỹ từ bỏ chính sách thù địch đối với Bình Nhưỡng.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, được sự chỉ đạo của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, Triều Tiên đã phóng ICBM này để khẳng định khả năng và độ tin cậy của hệ thống vũ khí chiến lược mới.
Tên lửa trên đã bay 1.001 km trong 4,491 giây, đạt đến độ cao 6.648 km trước khi lao xuống vùng biển phía đông nước này.
Nhà lãnh đạo Kim Jong-un tái khẳng định rằng một loạt cuộc tấn công quân sự mạnh mẽ hơn sẽ được phát động cho đến khi Mỹ và đồng minh của Washington thừa nhận thất bại đối với chính sách thù địch vô ích đối với Bình Nhưỡng và từ bỏ chính sách của họ.
Trong diễn biến mới nhất, Anh, nước đang giữ vai trò chủ tịch luân phiên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông báo cơ quan này sẽ họp.
Công khai trong ngày 13 tháng 7 để thảo luận về vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên.
Cuộc họp này do Mỹ, Albania, Pháp, Nhật Bản, Manta và Vương quốc Anh yêu cầu.
Hôm nay, Quốc hội Thái Lan sẽ họp phiên toàn thể để bầu thủ tướng mới lãnh đạo đất nước trong 4 năm tới.
Các đảng có 25 nghị sĩ có thể đề cử ứng viên thủ tướng của đảng mình.
Trong đó, Liên minh 8 đảng do Đảng Tiến bước thành lập sẽ đề cử ông Pita Limjaroenrat làm ứng cử viên thủ tướng.
Hiến pháp Thái Lan quy định để trở thành thủ tướng, ứng cử viên của một đảng hoặc một nhóm đảng.
Cần nhận được sự ủng hộ của hơn nửa trong tổng số 750 nghị sĩ lưỡng viện Quốc hội Thái Lan, hay ít nhất 376 phiếu ủng hộ.
Cũng theo hiến pháp Thái Lan, người đứng đầu chính phủ không nhất thiết phải là nghị sĩ quốc hội.
Hoặc là ứng cử viên của đảng giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử.
Hiện ứng cử viên Pita Limjaroenrat của Liên minh tám đảng do Đảng Tiến bước thành lập đã kiểm soát 312 ghế tại Hạ viện.
Và cần thêm ủng hộ của 64 nghị sĩ nữa là có thể trở thành thủ tướng thứ 30 của Thái Lan.
Và theo hiến pháp Thái Lan, nếu ứng cử viên Pita Limjaroenrat không nhận được đủ số phiếu ủng hộ.
Trong một hoặc vài lần bỏ phiếu, các đảng hoặc liên minh các đảng có thể đề cử các ứng cử viên khác.
Để Quốc hội bầu vào trong các vòng bỏ phiếu tiếp theo diễn ra vào ngày 19 và ngày 20 tháng 7.
Trong khi đó, chính đảng lâu năm nhất Thái Lan là Đảng Dân Chủ cho biết.
Sẽ bỏ phiếu trắng khi Quốc hội Thái Lan tiến hành bỏ phiếu bầu thủ tướng trong ngày 13 tháng 7.
Đồng thời khẳng định quyết định bỏ phiếu trắng thay vì bỏ phiếu chống là phù hợp với các nguyên tắc của Đảng Dân Chủ.
Hội nghị thượng đỉnh tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tại Vilnius, Litva đã kết thúc với nhiều quyết định quan trọng.
Trong đó có việc đạt được cam kết về triển vọng gia nhập liên minh của Ukraine.
Trong khuôn khổ hội nghị, nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 cũng công bố một cơ chế khung quốc tế.
Mở đường cho việc đảm bảo an ninh dài hạn để tăng cường năng lực quốc phòng cho Ukraine.
Trong tuyên bố chung, các nước G7 cho hay cơ chế khung bao gồm hỗ trợ trên nhiều khía cạnh, trong.
Đó có hỗ trợ các thiết bị quân sự tiên tiến, phát triển công nghệ quốc phòng, công tác huấn luyện.
Chia sẻ thông tin tình báo và an ninh mạng. Một số quốc gia khác ngoài G7 cũng tham gia khuôn khổ này.
Đổi lại, Ukraine cam kết cải thiện công tác quản trị, đặc biệt thông qua cải cách tư pháp và kinh tế.
cũng như tăng cường tính minh bạch g bảy cũng nêu rõ sẽ triển khai các cuộc đàm phán với ukraine

Sẽ triển khai các cuộc đàm phán với Ukraine để hợp thức hóa sự hỗ trợ lâu dài dành cho Kiev.
Thông qua các cam kết an ninh song phương và các thỏa thuận đi kèm với cơ chế đa phương này.
Phù hợp với các yêu cầu luật pháp và hiến pháp của mỗi nước.
Tuyên bố nêu rõ các nước G7 sẽ bắt đầu các cuộc đàm phán song phương với Ukraine ngay lập tức.
Phản ứng trước các quyết định này, người phát ngôn Điện Kremlin gọi động thái của G7 là sai định hướng.
Và rằng việc đưa ra các đảm bảo an ninh cho Ukraine có thể sẽ rất nguy hiểm cho các nước phương Tây.
Và gây nguy cơ ảnh hưởng tới an ninh của Nga.
Cũng trong khuôn khổ diễn ra hội nghị thượng đỉnh NATO.
Thổ Nhĩ Kỳ đã có quyết định phê chuẩn việc gia nhập NATO của Thụy Điển.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết.
Ông sẽ chuyển đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển lên quốc hội nước này.
Để tiến hành biểu quyết thông qua ngay khi các nhà lập pháp nhóm họp trở lại vào ngày 1 tháng 10 tới.
Phát biểu tại cuộc họp báo sau khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh NATO ở Vilnius, Litva.
Tổng thống Erdogan cho biết đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển sẽ không được Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ phê chuẩn.
Trước tháng 10 tới, do Quốc hội nước này đang trong kỳ nghỉ mùa hè.
Tuy nhiên, ông hy vọng các nghị sĩ sẽ nhanh chóng bỏ phiếu thông qua vấn đề này.
Ngay sau khi Quốc hội nhóm họp trở lại.
Bên cạnh đó, Tổng thống Erdogan nhấn mạnh Stockholm sẽ cung cấp cho Ankara lộ trình.
Về các bước mà nước này sẽ thực hiện để đối phó với khủng bố.
Ông Erdogan cũng cho biết thêm, theo thỏa thuận mới giữa hai nước,
Một cơ chế an ninh song phương sẽ được thiết lập ở cấp bộ trưởng.
Và hai nước sẽ tăng cường hợp tác và phối hợp trong cuộc chiến chống các tổ chức khủng bố.
Ngoài ra, Thụy Điển cũng sẽ tích cực ủng hộ Thổ Nhĩ Kỳ hiện đại hóa liên minh hải quan.
Tự do hóa thị thực cũng như tiến trình gia nhập Liên minh châu Âu của Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Tổ chức Di cư Quốc tế IOM, số người phải rời bỏ nhà cửa kể từ khi giao tranh nổ ra.
Tại Sudan gần 3 tháng trước đã vượt mức 3 triệu người.
Dữ liệu do IOM công bố mới đây cho thấy hơn 2,4 triệu người đã phải sơ tán trong nước.
Và hơn 730.000 người sơ tán ra nước ngoài.
Hầu hết trong số này sơ tán từ thủ đô Khartoum.
Nơi khởi phát giao tranh giữa lực lượng bán quân sự RSF và quân đội Sudan.
Kể từ ngày 15 tháng 4 hoặc từ Darfur vì tình trạng bạo lực gia tăng trong thời gian qua.
Ai Cập ở phía Bắc và Cộng hòa Chad ở phía Tây là những quốc gia điểm đến.
Của phần lớn người Sudan sơ tán.
Nước ngoài. Trong khi đó, hội nghị thượng đỉnh các quốc gia láng giềng Sudan với sự tham gia của lãnh đạo các nước Cộng hòa Chad.
Eritrea, Ethiopia và Nam Sudan được tổ chức tại Cairo, Ai Cập trong ngày 13 tháng 7.
Dự kiến sẽ tìm cách đảm bảo an ninh và ổn định của toàn khu vực.
Và hướng tới mục tiêu xây dựng một tầm nhìn chung cho các quốc gia láng giềng trực tiếp với Sudan.
Cũng như sẽ thống nhất về các cơ chế hiệu quả để giải quyết cuộc khủng hoảng Sudan một cách hòa bình.
Kể từ cuối tuần qua, lũ quét và lở đất do mưa lớn.
Ở miền Bắc Ấn Độ đã cướp đi sinh mạng của 41 người và gây tàn phá trên diện rộng.
Chính quyền bang Himachal Pradesh thông báo đã chuyển khoảng 25.000 khách du lịch từ Kullu và Manali.
Đến nơi an toàn trong 3 ngày qua, nhưng hiện vẫn còn hàng trăm người bị mắc kẹt.
Do hơn 1.100 con đường vẫn bị phong tỏa vì sạt lở đất và lũ lụt.
Sáu máy bay trực thăng đã được triển khai hỗ trợ hoạt động sơ tán người dân.
Các đội cứu hộ địa phương liên tục có mặt tại những nơi xảy ra sự cố do thiên tai.
Để điều phối nỗ lực cứu trợ và giải phóng những con đường bị ảnh hưởng bởi lở đất.
Bên cạnh đó, Cục Khí tượng Ấn Độ dự báo mưa to đến rất to sẽ xuất hiện trong suốt cả tuần này.
Tại các vùng của miền Bắc đất nước.
Kế hoạch xả nước thải đã qua xử lý từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima của Nhật Bản.
Dự kiến được tiến hành từ tháng 8 tới, đã gây quan ngại cho Hàn Quốc và các nước láng giềng.
Do các tác động xấu tiềm ẩn đối với môi trường và con người.
Liên quan đến vấn đề này, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã đề xuất với Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Cho phép các chuyên gia nước này tham gia giám sát quá trình xả thải.
Tại cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo bên lề hội nghị thượng đỉnh NATO.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đề nghị chia sẻ thông tin giám sát.
Về việc toàn bộ quá trình xả nước thải ra biển theo thời gian thực.
Và các chuyên gia Hàn Quốc phải được phép tham gia quá trình này.
Ông cũng yêu cầu việc xả thải phải được ngừng ngay lập tức.
Nếu phát hiện nồng độ tập trung chất phóng xạ trong nước vượt quá tiêu chuẩn.
Đáp lại, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho hay sẽ làm mọi cách có thể.
Để đảm bảo an toàn và không gây hại đến sức khỏe của người dân hai nước hay môi trường.
Ông cũng khẳng định việc xả nước thải được thực hiện theo đánh giá của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Đồng thời cam kết thông báo minh bạch và kịp thời kết quả việc giám sát xả thải.
Bộ Thương mại và 12 bộ khác của Trung Quốc vừa công bố kế hoạch hành động 3 năm.
Theo đó, nước này sẽ thúc đẩy việc xây dựng vòng tròn sống tại các thành phố cấp tỉnh trở lên.
Cho phép người dân thực hiện mọi hoạt động cần thiết của mình trong một khu vực chỉ cách nhà 15 phút đi bộ.
Cụ thể, người dân sẽ có thể tìm được địa điểm mua hàng hóa thực phẩm.
Tìm giúp việc và các dịch vụ sửa chữa ở khoảng cách chỉ trong vòng 10 phút đi bộ từ nhà.
Trong khi được hưởng các dịch vụ và hàng hóa tiêu dùng cao cấp liên quan đến văn hóa.
Giải trí, kết nối xã hội, y tế và thể thao trong khoảng cách 15 phút.
Các dịch vụ chăm sóc người cao tuổi và trông trẻ cũng sẽ được thúc đẩy.
Theo kế hoạch, các địa phương sẽ nỗ lực tối ưu hóa quy hoạch thương mại trong các cộng đồng dân cư.
Cung cấp các điều kiện tiêu dùng tốt hơn và tạo ra các cộng đồng thông minh hơn.
Trong khi tạo thêm việc làm và cải thiện thu nhập cho người dân.
Hiện Trung Quốc đã triển khai hơn 2.000 vòng tròn tại 80 khu vực trọng điểm trên cả nước.
Mang lại lợi ích cho trên 42 triệu dân.
Thưa quý vị.
Trận động đất kinh hoàng hồi đầu năm nay tại Thổ Nhĩ Kỳ vẫn là ký ức kinh hoàng đối với nhiều người.
Nhưng nó cũng để lại nhiều bài học, nhiều kinh nghiệm sâu sắc.
Trong thảm họa ấy, những chú chó cứu hộ đến từ các lực lượng cứu hộ của nhiều quốc gia trên thế giới.
Đã hỗ trợ đắc lực cho việc tìm kiếm những người bị mất tích.
Tuy nhiên, lực lượng đặc biệt này tại Thổ Nhĩ Kỳ lại thiếu hụt.
Và vì thế, giờ đây, một huấn luyện viên ở Istanbul đã thực hiện dự án.
Biến những chú chó hoang trên đường phố và tại các trạm cứu hộ động vật.
Trở thành trợ thủ trong hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Mời quý vị cùng tìm hiểu về dự án này trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Thang xin ăn trên đường phố.
Hình ảnh này chính là một phần của thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Nơi mà số lượng những con chó hoang lên tới nửa triệu.
Và ngày càng nhiều người dân địa phương nhận thấy sự.
Phiền phức của chúng, ngoại trừ anh Gustan Eker.
Tôi nghĩ chú chó đen kia đã có những trải nghiệm tồi tệ với người dân.
Còn chú này có thể đã bị gia đình bỏ rơi.
Là một người yêu thích động vật và có kinh nghiệm trong huấn luyện chó.
Anh Gostan đang tìm kiếm những chú chó hoang với trí thông minh và bản năng tốt.
Cho dự án tiềm năng của mình, biến chúng.
Trở thành những chú chó cứu hộ.
Tôi đang tìm kiếm những chú chó mà tôi có thể huấn luyện được.
Trước tiên, phải giúp chúng vượt qua những chấn thương do cuộc sống lâu ngày trên đường phố.
Sau đó, hướng dẫn chúng để trở thành những chú chó cứu hộ.
Bên cạnh những chú chó hoang.
Trạm cứu hộ động vật cũng là nơi Gostan đặt nhiều hy vọng.
Sau nhiều năm làm nhiệm vụ huấn luyện chó nghiệp vụ cho một đơn vị phòng chống ma túy.
Anh ấy biết mình đang tìm gì.
Nó rất hòa đồng và không sợ con người.
Tôi sẽ kiểm tra xem nó có khỏe không.
Sau đó đánh giá sự hòa đồng của nó với những con chó khác ở đây.
Và cuối cùng là với con người.
Chó cứu hộ là một lực lượng không thể thiếu trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Trận động đất kinh hoàng vừa qua tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Ít nhất 50.000 người thiệt mạng trong động đất.
Nhưng cũng đã có rất nhiều sinh mạng được cứu sống nhờ những nhân viên cứu hộ đặc biệt này.
Tuy vậy, phần lớn chó cứu hộ đến từ các đơn vị quốc tế.
Những chú chó được huấn luyện bài bản sẽ là trợ thủ rất đắc lực.
Trong việc tìm kiếm các nạn nhân bị chôn vùi.
Ngay cả máy móc cũng không thể nhanh và chính xác như chúng.
Đó là lý do vì sao chúng ta cần bổ sung lực lượng này cho những tình huống khẩn cấp trong tương lai.
Dự án của anh Gostan hiện thu hút được sự tham gia của nhiều người dân Istanbul.
Và nhiều người cũng dần gạt bỏ sự kỳ thị với những chú chó đường phố.
Thậm chí còn nhận nuôi chúng và đưa tới đây để học cách trở thành một nhân viên cứu hộ.
Tôi cảm thấy sốc trước thảm họa động đất vừa qua.
Vì vậy, tôi cũng muốn đóng góp gì đó để chúng ta có thể chuẩn bị tốt hơn cho những điều như vậy.
Những chú chó và chủ nhân của chúng sẽ trải qua bài huấn luyện thực hành đánh hơi.
Và tìm kiếm một người mất tích trong rừng rậm.
Và đáng mừng, sau một thời gian đào tạo, tất cả đều đạt tiêu chuẩn.
Chúng tôi hy vọng mọi người có thể dành sự yêu thương nhiều hơn cho những chú chó hoang.
Chúng có thể phiền toái, có thể bị xua đuổi, nhưng chính chúng cũng có thể cứu sống chúng ta.
Những chú chó xứng đáng có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Và không chỉ là cuộc sống tốt đẹp thôi đâu, mà còn là một cuộc sống có mục đích tuyệt vời.
Đương nhiên, sẽ cần nhiều thời gian, tâm huyết và sự kiên nhẫn để biến một chú chó bình thường thành một chú chó cứu hộ.
Nhưng khi nhìn vào thành quả thì mọi nỗ lực đều có giá trị.